Sách về phát triển lâm nghiệp đến từng người dân để người dân biết, được hiểu và tham gia. Trong giai đoạn trước đây thì huyện đang tích cực triển khai cái chương trình trồng rừng 661 và trong giai đoạn sau này là đang triển khai thực hiện việc trồng rừng theo chương trình 147 của chính phủ. Xã Trí Nang có diện tích tự nhiên khoảng 6.000 ha, có nguồn vốn từ các cấp, xã đang triển khai hiệu quả cây lâm nghiệp trên diện tích gần 5.000 ha.
Bà con nhân thấy là dễ trồng, dễ làm, mà thấy cái hiệu quả là năng suất là cũng thấy có hiệu quả, rất là đồng tình, cũng rất là ủng hộ với cái chương trình dự án của nhà nước.
Kể từ ngày được huyện xã tích cực hỗ trợ, chị Thoa đã mạnh dạn đầu tư trồng trên 30 hectare rừng với mong muốn làm giàu.
Nhà tôi bắt đầu trồng từ năm 2017 đến giờ là cũng đã được khai thác được hai lượt khai thác rồi. Cũng được sự hỗ trợ của nhà nước, được nhà nước hỗ trợ giống với lại phân.
Còn ở xã Giao An, luồng là cây trồng thế mạnh, vì vậy xã đã có nhiều chương trình giúp bà con phục tráng luồng với diện tích trên 200 ha nhằm nâng cao chất lượng lâm sản.
Tăng cường công tác chỉ đạo.
Cũng như là để bà con nhân dân hiểu rõ cái tầm quan trọng đối với cái công tác bảo vệ cái cây luồng và cây keo và khai thác phải có hiệu quả.
Đồng thời là vận động các doanh nghiệp tư nhân cũng như là mở các cơ sở chế biến tại chỗ để tiêu thụ sản phẩm ngay tại địa phương thì nó mới tăng thu nhập cho người dân được.
Nhà anh Dũng dù chỉ có 2 hectare trồng rừng nhưng mỗi năm đã thu về trung bình 70 đến 80 triệu đồng.
Cây lúa đem lại hiệu quả nhất trong nền kinh tế.
Bây giờ mình trồng một năm.
Nhưng mà thu hoạch đến mãi mãi.
Chỉ có làm cỏ phát sơ sơ đi là măng là tự là sinh sản.
Hàng năm nhờ các cách làm cụ thể sát sao mà Lang Chánh trồng thêm và cải tạo được trung bình.
viện lan tránh đang tập trung đẩy mạnh chuyển sao khoa học kỹ thuật cũng như kêu gọi thú đầu tư các doanh nghiệp vào để chế biến sâu các sản phẩm từ lâm nghiệp
Đang tập trung đẩy mạnh chuyển giao khoa học kỹ thuật cũng như kêu gọi thu hút đầu tư các doanh nghiệp vào để chế biến sâu các sản phẩm từ lâm nghiệp.
Hiện tại Lang Chánh có trên 52 hectare rừng và đất lâm nghiệp, chiếm 90% diện tích đất tự nhiên.
Huyện phấn đấu đến năm 2020, nâng tổng giá trị sản xuất lâm nghiệp lên trên 920 tỷ đồng.
Mỗi năm, nhờ lâm nghiệp, huyện giảm trung bình trên 5% tỷ lệ hộ nghèo, đưa ngành này dần trở thành lĩnh vực giúp bà con làm giàu.